Trước tình hình chất lượng không khí tại thủ đô Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh những ngày qua thường xuyên chuyển xấu.
Hôm nay, lãnh đạo Bộ Tài nguyên và Môi trường đã có cuộc họp khẩn với đại diện các bộ ngành địa phương.
Nhằm đưa ra các giải pháp cấp bách để cải thiện chất lượng không khí tại các đô thị lớn.
Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Trần Hồng Hà khẳng định cần tập trung làm rõ cơ sở khoa học.
Để xác định đánh giá diễn biến về chất lượng không khí tại thủ đô Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh trong thời gian qua.
Đồng thời phân tích trên cơ sở khoa học, kinh nghiệm của các nước về nồng độ của không khí.
Các thông số, chỉ số đo trong 5 năm vừa qua, đặc biệt trong năm 2019 và các năm về trước có xu hướng gia tăng chỉ số gì.
Ngoài ra cũng cần tìm hiểu cụ thể nguồn bụi mịn đến từ đâu, tác nhân nào gây hại đến sức khỏe.
Để từ đó có được những giải pháp trước mắt.
Bộ trưởng cũng cho biết khoảng thời gian cuối năm 2019, ô nhiễm không khí tại hai thành phố lớn.
Đã có lúc vượt ngưỡng quy định gây ảnh hưởng đến sức khỏe người dân.
Đồng thời khẳng định cần có những thông tin chính xác về tình trạng không khí, tránh gây hoang mang trong nhân dân.